Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, trong cuộc sống có những người cứ lặng lẽ kiên trì vượt qua mọi khó khăn, trở ngại, làm việc đúng với lương tâm trách nhiệm nghề nghiệp của mình và dần trở thành tấm gương sáng cho mọi người noi theo.
Đảng viên bác sĩ Cứ A Hồng, giám đốc Bệnh viện Đa khoa huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái là một người như thế. Gia đình chị Giàng A Cư ở xã Chế Cu Nha, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái vừa có niềm vui lớn khi được chào đón một thành viên mới. Cậu bé nặng gần 4 cân này đã từng phải đối mặt với nguy hiểm khi gia đình muốn đưa chị Cư về sinh tại nhà theo phong tục của người Mông. Bác sĩ Cứ A Hồng, người thực hiện ca phẫu thuật đã thuyết phục.
Công gia đình chị Cư ở lại bệnh viện để mẹ tròn con vuông. Để xóa được tập tục của người dân ở đây còn là một chuyện là không phải là một chốc một lát làm ngay được, mà phải làm lâu dài, làm liên tục và phải có sự đầu tư về công tác tuyên truyền. Tuyên truyền không phải là trên kênh loa đài báo chí một chuyện thôi, nhưng mà phải đến tận dân và tuyên truyền tại nhà và nói và kể qua những câu chuyện cũng như là qua các đợt mà xử lý những trường hợp.
Tập tục lạc hậu đã khiến đồng bào Mông nơi đây chỉ đến viện khi bệnh đã quá nặng, cúng ma mãi cũng không khỏi.
Nắm bắt được tâm lý đó, nhiều năm qua, bác sĩ Hồng thường đến các thôn, bản thuyết phục, vận động người dân cần đến bệnh viện khi ốm đau.
Và mưa dầm thấm đất, bà con dần hiểu ra.
Kết quả là trong năm qua, bệnh viện đã khám chữa bệnh cho gần 70 lượt người.
Tăng gấp 4 lần so với năm 2007.
Nhà tôi cách đây 6-7 cây số, đường đi lại khó khăn lắm.
Đến đây chữa bệnh, các bác sĩ rất quan tâm đến bệnh nhân, đặc biệt là các cháu bé, nên tôi thấy rất yên tâm.
Phải chăm chỉ đi khám bệnh để có sức khỏe còn lao động sản xuất.
Mong có nhiều người như bác sĩ Hồng để con em mình được hưởng nhiều thứ hơn.
Em gái tôi bắt đầu chuyển dạ để chuyển sang sinh ạ.
Thì là bác sĩ Hồng và các anh.
Tháng 8 thì cũng tận tình ngồi thức trực bên em gái tôi đến tận 3 giờ sáng.
Tôi thấy bác Hồng là một người thương con, thương bệnh nhân như con mình.
Và tôi cũng cực kỳ cảm ơn bác sĩ.
Vì là bác sĩ đã luôn quan tâm đến cuộc sống và đời sống của người dân mình ạ.
Khi cái khó về tập quán lạc hậu được giải quyết phần nào.
Thì bác sĩ Hồng trên cương vị là người quản lý lại có thêm nỗi lo về nhân sự.
Hiện tại bệnh viện chỉ có 17 bác sĩ trên tổng dân số gần 50.000 người.
Trên 14 xã trong huyện không có bác sĩ.
Dù đề án phát triển nguồn nhân lực y tế với chủ trương hỗ trợ 60 tháng lương cho bác sĩ trẻ tình nguyện lên vùng cao.
Đã được tỉnh Yên Bái triển khai gần 4 năm qua.
Không ngại gian khó, bác sĩ Hồng và cấp ủy bệnh viện huyện Mù Cang Chải đã tìm ra hướng giải quyết.
Hiện nay tôi cũng rất là trăn trở.
Mà có lẽ cả cuộc đời trăn trở đến lúc về hưu và có lẽ vẫn trăn trở. Vì sao tôi nói?
Vì số cán bộ của tôi đào tạo được tương đối nhiều.
Từ năm 2010 chúng tôi đào tạo rất nhiều.
Nhưng số cán bộ đó chuyển đi nơi khác công tác có và bỏ đi nơi công tác ở nơi khác cũng có.
Sau 3 năm, từ năm 12 đến năm.
16 thì thông qua nhiều dự án. Đảng.
Trung tâm y tế.
Chúng tôi cũng là cương quyết là phấn đấu là làm nào đó là phải đào tạo được bác sĩ về để kế cận.
Từ thực tế đó, những cuộc trao đổi, truyền nghề cho các bác sĩ trẻ như thế này đã được bác sĩ Cứ A Hồng đặc biệt lưu tâm.
Nhờ đó, đã có hai bác sĩ trẻ đạt trình độ chuyên khoa 1 về lĩnh vực ngoại, sản khoa và xương khớp.
Nhưng thành công lớn nhất là ở chỗ lòng nhiệt huyết, yêu nghề của bác sĩ Hồng đã lan tỏa đến thế hệ thầy thuốc trẻ tại đây.
Sự hướng dẫn của bác qua.
Năm công tác ở tri viện thì tôi cảm nhận bác Hồng là một thứ nhất là rất là tận tâm với công việc này.
Anh em đồng nghiệp bác sĩ quan tâm, giúp đỡ chỉ bảo anh em đồng nghiệp, đồng chí trong cơ quan được.
Bác chỉ một số công tác chuyên môn thì tôi cũng được bác Hồng chỉ bảo, chỉ việc cần tay.
Thì tôi được bác Hồng giúp đỡ và thứ nhất như thế.
Thứ hai là được bác quan tâm cho đi đào tạo.
Một số công tác chuyên môn đồng bào rất cần giúp đỡ của mình thì tôi sẽ cố gắng để đến cái lòng nhiệt huyết và cái tâm huyết của mình để phục vụ cho đồng bào vùng cao.
Từ chối những cơ hội làm việc tại thành phố, năm 1988, sau khi tốt nghiệp trường trung cấp Y Yên Bái, Cứ A Hồng về công tác tại Bệnh viện Đa khoa Mù Cang Chải.
Ông đã chứng kiến sự phát triển của một điểm y tế bản nhỏ lẻ thành bệnh viện có cơ sở vật chất đạt loại 3 tuyến huyện với 11 khoa phòng.
Quan trọng hơn cả là sự thay đổi về nhận thức của người dân về việc tự chăm sóc sức khỏe cho mình.
Khi có bệnh, họ đã đến bệnh viện để khám, chữa kịp thời, không ở nhà cầu cúng nữa.
Đó là điều kiện thuận lợi để các thầy thuốc nơi đây thực hiện tốt nhiệm vụ chăm sóc sức khỏe của người dân.
Trong sự thay đổi đó có đóng góp không nhỏ của bác sĩ Cứ A Hồng.
Ngần ấy năm công tác, ông đã đến khám chữa bệnh tại gần 100 điểm bản khó khăn nhất của huyện Mù Cang Chải.
Vì thế, ông biết dân cần gì và phải làm gì và làm như thế nào để giúp dân.
Và người đảng viên này đã luôn gần dân, hiểu dân và giúp dân bằng những việc làm cụ thể.
Đó chính là những hành động thiết thực làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.